Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội, những ngày này nhiều cơ quan, công sở doanh nghiệp đã chủ động cho nhân viên làm việc tại nhà đề phòng sự lây lan của dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của người lao động.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành hoạt động của các đơn vị được áp dụng một cách triệt đề. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Là một công ty công nghệ nên doanh nghiệp này không gặp khó khăn khi cho nhân viên nghỉ làm tại nhà.
Nhân viên sẽ phải tuân thủ làm việc trực tuyến theo đúng thời gian quy định, báo cáo công việc thường xuyên, nhờ sử dụng nền tảng quản trị trực tuyến.
Hiệu suất công việc vẫn đạt từ 80 đến 90% so với làm việc tại công ty.
OneOffice là một cái nền tảng quản trị doanh nghiệp, thì bản thân nó cũng là cung cấp một cái nền tảng để giúp cho các doanh nghiệp làm việc.

Chúng tôi cũng dùng chính nền tảng này để quản lý công ty đến.
Công ty tôi là đã cho phép làm việc từ xa.
chúng tôi cũng có đưa ra một cơ chế để đảm bảo các bạn làm việc từ xa vẫn có thể đảm bảo hiệu quả công việc
Để đảm bảo là các bạn làm việc từ xa vẫn có thể đảm bảo hiệu quả công việc và đặc biệt là bên tôi là hỗ trợ 100% lương cho các bạn.
Mặc dù số lượng đơn đặt hàng qua mạng tăng cao trong những ngày này.
Nhưng công ty thương mại điện tử này vẫn quyết định đưa ra những giải pháp hạn chế nhân viên làm việc tập trung.
Hiện tại thì chúng tôi phải sắp xếp lại lịch hoạt động để cho nhân viên có thể làm việc một cách linh động ở nhà hoặc là ở văn phòng.
Cái thứ hai là cũng giãn lượng nhân viên ra để không bị ảnh hưởng bởi dịch.
Chấm công qua mạng, công văn giấy tờ cần giải quyết đã có chữ ký số, cần trao đổi công việc thì đã có họp trực tuyến.
Nhiều người đều đã quen với việc tham gia các hoạt động thông qua các công cụ trực tuyến như vậy trong những ngày qua.
Phải trao đổi qua video call.
Hơi khó khăn một xíu thôi.
Nhưng mà về cơ bản thì vẫn đáp ứng được tốt công việc.
Trên mạng xã hội, nhiều người cũng chia sẻ những hình ảnh làm việc tại nhà, động viên làm việc một cách hiệu quả.
Bởi lẽ làm việc ở nhà không có nghĩa là được nghỉ.
Mục tiêu cao nhất lúc này được các cơ quan, doanh nghiệp đề ra là đề phòng sự lây lan của dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe của người lao động, chung tay thực hiện trách nhiệm xã hội.